Ngày 7 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận được đơn kháng cáo của hai bị cáo là Nguyễn Bắc Son.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông và Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Tổng Giám đốc Mobile Phone.
Trong vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone mua 95% cổ phần của Công ty Cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Bắc Son cho rằng mức án tù chung thân là quá nặng đối với bị cáo.
Đồng thời đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử lại vụ án theo trình tự phúc thẩm và xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt cho mình.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son đã trình bày nhiều nội dung tình tiết giảm nhẹ cho mình.
Như có nhiều thành tích công hiến trong công tác và chiến đấu khi ở trong quân ngũ, sức khỏe già yếu, nhiều bệnh tật.
Đơn kháng cáo của bị cáo Nguyễn Mạnh Hùng cho rằng mức hình phạt của tòa cấp sơ thẩm là quá nặng đối với bị cáo.
Vì tòa cấp sơ thẩm chưa chấp nhận những nội dung đánh giá bản chất hành vi khách quan của bị cáo trong vụ án.
Vì vậy, bị cáo Hùng làm đơn kháng cáo lên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội để xem xét.
Xét xử theo trình tự phúc thẩm một cách khách quan và quyết định để bị cáo được miễn hình phạt.